Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, Học viện Phật giáo Việt Nam đã tổ chức Ngày hội hiến máu cứu người hành Bồ Tát Đạo và đăng ký hiến tặng mô tạng nhân tạo.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới tham dự ngày hội.
Gần 500 tăng ni sinh của học viện và đông đảo Phật tử đã có mặt tại Học viện Phật giáo Sóc Sơn từ sáng sớm để tham gia hiến máu nhân đạo và đăng ký vào đơn hiến tặng mô tạng sau khi qua đời.
Nhiều tăng ni coi đây là dịp thuận lợi để thực hiện hạnh Bồ Tát của mình. Hôm nay được tham dự buổi hiến máu, hiến mô thì nhà chùa cảm thấy rất là vui và hoan hỉ và mong rằng là cái việc làm này của mình.
Được giúp đỡ kịp thời đối với những bệnh nhân mà đang cần sử dụng những bộ phận cơ thể. Đây cũng là lần đầu tiên thầy hiến máu, thì cái cảm xúc rất là mừng. Máu của mình ấy, thì cứu được thêm được một mạng sống cho ai đó, thì mình với người đấy cũng là một nhân duyên với nhau.
Tại buổi lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhắc tới vai trò quan trọng của máu trong y khoa, sự cần thiết để sẵn sàng dự trữ cho thảm họa an ninh quốc phòng.
Phó Thủ tướng cũng nhắc tới thực tế, lượng người cần được cấp phép mô tạng ngày càng gia tăng, trở thành nhu cầu thực tế hiện hữu.
Tôi kêu gọi các cơ sở Phật giáo trong cả nước tiếp tục phối hợp với Hội.
Chữ thập đỏ các cấp ngành y tế tham gia tổ chức vận động và truyền thông cho các tăng ni Phật tử tham gia hiến máu nhân đạo, đăng ký hiến tặng mô tạng.
Ngày hội hiến máu cứu người hành Bồ Tát Đạo không chỉ dừng lại một ngày mà đó là điểm khởi đầu cho một tinh thần nhân ái sẽ được tổ chức hàng năm.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tiếp tục kêu gọi và lan tỏa tinh thần ngày hội tại các cơ sở Phật giáo.